Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, vụ việc bé NTVA 8 tuổi bị người tình của bố trút đòn roi dẫn đến tử vong đã khiến dư luận vô cùng phẫn nộ.
Ở thời điểm hiện tại, gia đình mẹ ruột của nạn nhân đã gửi đơn tố cáo và cho biết có 3 luật sư hiện đang đứng ra hỗ trợ gia đình hoàn toàn miễn phí là luật sư Trần Thị Ngọc Nữ cùng các luật sư thuộc Hội Chi hội Luật sư Hội Bảo vệ quyền trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh, luật sư Phạm Công Hùng, luật sư Nguyễn Anh Thơm cùng cộng sự.
Vừa qua, luật sư Nguyễn Anh Thơm đã chính thức có buổi làm việc cùng với mẹ ruột của nạn nhân và cũng đã hoàn tất các thủ tục pháp lý đăng ký bảo vệ quyền lợi cho mẹ VA.
Trên trang cá nhân của mình, luật sư Thơm cũng có những thông tin liên quan đến vụ việc. Luật sư Nguyễn Anh Thơm cho biết rõ quan điểm của mình ngay từ ban đầu khi nhận trợ giúp cho gia đình VA, khẳng định sẽ không khoan nhượng, tha thứ với tội phạm nói chung, đặc biệt là tội phạm liên quan đến trẻ em như chính con mình.
Nhận định về tâm lý tội phạm của các đối tượng, luật sư Nguyễn Anh Thơm cho rằng động cơ, mục đích của chúng là rất dã man, tàn bạo, không còn tính người.
Tại sao chúng có thể ra tay đến?
Thiên thần như vậy. Tất cả đó là sự ích kỷ, nhỏ nhen, bản tính ác độc của chúng khi có cơ hội được bộc lộ ra bên ngoài.
Luật sư bức xúc.
Theo luật sư Thơm, tâm lý tội phạm là trạng thái tư tưởng, tình cảm, suy nghĩ của tội phạm có liên quan đến việc chuẩn bị và thực hiện tội phạm, sự hình thành tâm lý, ý đồ và những biện pháp, phương thức thực hiện tội phạm.
Mỗi tội phạm đều có trạng thái tâm lý riêng.
Do đó, trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Các cơ quan bảo vệ pháp luật đều phải nghiên cứu, phân tích, nắm chắc tâm lý của chúng về ý đồ, cách thức, hành vi và phương pháp thực hiện tội phạm.
Từ đó sẽ thấy được nguyên nhân, động cơ, mục đích gây án, bản chất hành vi phạm tội.
Có những quan điểm đánh giá tính nguy hiểm của tội phạm để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Luật sư Thơm đã hoàn tất các thủ tục pháp lý đăng ký bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp cho VA.
Tại buổi làm việc.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh PC01 đã tiếp nhận hồ sơ đăng ký luật sư theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Trước đó, luật sư Thơm đã đến làm việc với mẹ Va.
Buổi nói chuyện kéo dài hơn 3 tiếng vào tối ngày 15 tháng 1.
Trong đó, nói về việc cháu A không được gặp mẹ hay liên lạc với mẹ sau khi cha mẹ ly hôn.
Bên cạnh đó, luật sư cũng tìm hiểu các thông tin về việc trước khi cháu A bị Nguyễn Võ Quỳnh Trang ra tay tàn độc đến tử vong.
Thì tại sao mẹ cháu lại không biết, không quan tâm đến con?
Mẹ VA chia sẻ về việc không biết con bị đánh là do bị Trang ngăn cấm mọi thông tin liên lạc với hai mẹ con.
Theo ông Thơm, sau khi hai vợ chồng ly hôn, mối tình giữa Trang và Thái bị nhiều người ngăn cấm.
Nên có thể Trang bực tức, ấm ức và trút giận lên cháu Va.
Luật sư Thông cũng nhấn mạnh việc có một số đối tượng không muốn luật sư tham gia trợ giúp pháp lý cho gia đình.
Bởi sự quyết liệt.
Không khoan nhượng trước tội ác của chúng hoặc vì những động cơ, mục đích khác.
Nói luật sư đã bị mua chuộc nhận tiền của gia đình hai đối tượng vì trên đời này có ai làm gì không công.
Nhất lại tự bỏ chi phí từ Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, hoặc trợ giúp để PR bản thân có nhiều khách hàng để kiếm nhiều tiền.
Tuy nhiên, ông khẳng định không ai có thể khuất phục được con đường bảo vệ chính nghĩa của luật sư.
Dù phải đương đầu với mọi khó khăn, nguy hiểm.
Thậm chí, luật sư Thơm còn tiết lộ.
Đã có gia đình, bị cáo quỳ gối xin tha thứ hay sẵn sàng đưa bao nhiêu tiền.
Nhưng luật sư không bao giờ làm điều gì trái lương tâm.
Mới đây, luật sư Trần Thị Ngọc Nữ đã có những chia sẻ đầu tiên liên quan đến hành vi thú tính và tàn bạo của bố ruột và dì ghẻ.
Đáng chú ý, luật sư tiết lộ chi tiết gây sốc khi vùng kín của nạn nhân có vết thương chằng chịt.
Mới đây, ngày 9 tháng 1 năm 2022, báo điện tử Công an Nhân dân có đăng tải bài viết.
Luật sư bật khóc khi biết nạn nhân bị đánh liên tục 4 tiếng khiến rất nhiều người không khỏi xót xa.
Cụ thể trong nội dung của bài viết là chia sẻ của luật sư Trần Thị Ngọc Nữ.
Luật sư có tiếng về bảo vệ trẻ em, đã có những phát ngôn đầu tiên.
Và rất đáng chú ý về vụ VA bị dì ghẻ và cha ruột đánh dẫn đến tử vong.
Được biết, luật sư Trần Thị Ngọc Nữ, chi hội trưởng chi hội luật sư thuộc Hội Bảo vệ quyền trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh.
Phó chủ nhiệm câu lạc bộ tư vấn.
Trợ trẻ em cấp trung ương vẫn đang miệt mài đọc từng trang tài liệu.
Ra soát từng tình tiết dù là nhỏ nhất của vụ án.
Để làm những gì tốt nhất có thể cho nạn nhân NTVA và gia đình.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ cho biết, ngay sau khi đi dự hội nghị từ Hà Nội về.
Luật sư đã thức cả đêm để đọc tài liệu liên quan đến vụ việc này.
Vừa xuống sân bay có sóng điện thoại thì thấy có đến 28 cuộc gọi nhỡ.
Điều đấy cho thấy vụ việc nóng cỡ nào.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ được cho là tấm lá chắn thép bảo vệ trẻ em.
Nữ luật sư cùng với các thành viên trong chi hội luật sư thuộc Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp Hcm.
Luôn đứng ra bảo vệ miễn phí cho các bị hại là trẻ em.
Thậm chí, nhiều trường hợp người thân đưa trẻ đến gặp.
Thấy hoàn cảnh gia đình trẻ khó khăn, bà còn lấy tiền túi ra cho.
Ở cái tuổi 66, lẽ ra được nghỉ ngơi, vui vầy bên con cháu.
Nhưng luật sư Ngọc Nữ với cường độ và số lượng công việc như núi.
Cảm giác bà không biết mệt mỏi.
Nhắc đến vụ nạn nhân bị tác động vật lý dẫn đến tử vong, mắt bà rưng rưng.
Luật sư Ngọc Nữ cho hay vết thương trên trán của bé khâu đã lành.
Còn vết thương ở vai bị đánh bằng roi mây, mưng mủ, như vậy là vết thương đã cũ.
Có nghĩa là người cha phải biết con gái của mình bị đánh.
Luật sư Ngọc Nữ bức xúc nói, tình tiết tăng nặng đối với người cha là đê hèn.
Vì sau khi ly hôn thì người cha là người giám hộ.
Mà để con bị dùng đòn roi dẫn đến tử vong.
Về ý thức chủ quan, người cha phải biết con gái bị đánh.
Người cha phải đồng ý thì người nữ kia mới dám đánh con gái.
Theo luật sư Ngọc Nữ, hôm đấy vào buổi sáng.
Bà nhận được một cuộc điện thoại nói là bà ăn sáng cho no.
Bà nghĩ, ủa, sao hôm nay lại quan tâm đến mình như vậy trời?
Chắc hôm nay nhiều việc phải đến chiều mới xong.
Người kia nói, cô qua đây, con cho cô coi cái này, cô đừng có xỉu nhé.
Camera tại căn hộ quay được cảnh nạn.
Nhân bị dì ghẻ thực hiện hành vi dạy dỗ dã man.
Người phục hồi camera bị xóa, coi mà cũng phải khóc.
Nạn nhân bị đánh khoảng 4 tiếng đồng hồ bằng cây gậy gỗ đặc.
Mà nó cởi quần áo của nạn nhân để đánh.
Mà cái đau lòng và trăn trở là mấy ngày nay cô không ngủ được.
Đó là tại sao nó lại đánh vào vùng kín của VA rất nhiều.
Luật sư Ngọc Nữ xúc động nói, bà bật khóc.
Trước đó, trong quá trình điều tra, Công an tp Hcm xác định.
Khi sống chung như vợ chồng.
Với Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, ngụ quận 1, cha ruột của bé Va.
Đáng nói là Thái nhiều lần chứng kiến Trang tác động vật lý lên con của mình.
Thậm chí là có lần trong lúc Trang dùng đòn roi với cháu Va.
Thì Thái cũng có chửi mắng và đánh cháu VA.
Quyết định thuận tình ly hôn giữa mẹ bé Va và bà Hát và Nguyễn Kim Trung Thái ghi.
Bà Hát được quyền chăm sóc giáo dục con chung vì quyền lợi của con khi cần thiết.
Một trong hai bên có quyền.
Yêu cầu thay đổi hoặc nuôi con và mức cấp dưỡng nuôi con.
Tuy nhiên, Nguyễn Kim Trung Thái ngăn cản, không cho mẹ bé gặp con gái.
Vì không phát hiện ra việc bé bị hành hung.
Nên mẹ bé không biết là cô ấy có thể làm đơn đòi lại quyền nuôi dưỡng con gái.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ cho biết.
Chị em phụ nữ cần biết là nếu bố bé nuôi không tốt.
Thì có thể kiện để đòi lại quyền nuôi dưỡng.
Chúng tôi sẵn sàng hướng dẫn thủ tục để đảm bảo quyền lợi hợp pháp cho các bà mẹ.
Và trẻ em cần sự giúp đỡ.
Chúng tôi cũng sẽ dán tờ rơi số điện thoại đường dây nóng 111 trợ giúp ở khắp nơi.
Để người dân nhìn thấy, không để xảy ra chuyện tương tự như vụ VA nữa.
Công an xác định trong khoảng thời gian từ 14 đến 18 giờ ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Trang đã liên tục tác động vật lý, dạy dỗ bằng roi vọt khiến VA tử vong.
Sau khi cháu Va tử vong, Thái biết Trang có đánh cháu Va.
Nên đã có hành vi xóa bỏ dữ liệu.
Camera của căn hộ nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Nữ luật sư từng thắt lòng tâm sự.
Tôi rất đau xót khi nghe kết quả khám nghiệm pháp y thi thể của nạn nhân.
Bác sĩ nói với tôi, trời ơi, da của nạn nhân mưng mủ nhiều lắm.
Mà để tới mức như vậy là nạn nhân đã bị dùng đòn roi từ lâu rồi mà không được chữa trị.
Để vết thương lâu như thế, người bố chắc chắn phải biết.
Nhưng anh ta cố tình che giấu là có tội rồi.
Như chuyên trang Pháp luật và Đời sống đăng tải thì.
Luật sư nói thêm, anh ta còn nói dối ngoạn mục rằng con gái ngã cầu thang.
Nhưng tôi đã qua trung cư đó xem.
Và làm gì có cái cầu thang nào ở gần mà bé té ngã được.
Ngày thường bé cũng đâu có việc gì cần phải chạy ra thang thoát hiểm.
Mấy chục tầng lầu cũng chẳng ai rảnh mà đi bộ.
Tôi quá tức giận vì ông bố dối trá đủ đường.
Cố xóa dấu vết bạo hành bé nhỏ.
Bởi thế nên tôi sẽ thu thập đủ bằng chứng để khởi tố anh ta.
Nhiều ngày theo đuổi vụ việc của VA.
Nữ luật sư nhiều khi không dám ăn uống vì quá ám ảnh với những vết thương trên người nạn nhân.
Mặc dù trong cuộc đời làm nghề.
Bà đã gặp rất nhiều vụ trẻ bị ngược đãi.
Nhưng nghĩ đến cảnh VA chết trong đau đớn.
Nát thịt da và tổn thương suốt thời gian dài.
Bà vẫn không khỏi bàng hoàng.
Có lẽ chính vì vậy.
Bà lại có thêm động lực hơn bao giờ hết để đòi lại công lý cho cô bé.
Như vậy có thể thấy.
Đến thời điểm này, vụ việc của VA đã có 3 luật sư đồng hành cùng bào chữa.
Luật sư Trần Ngọc Nữ.
Luật sư Phạm Công Hùng và luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Ba luật sư này có những thế mạnh riêng.
Đều là những luật sư sắc sảo và có kinh nghiệm trong những vụ người yếu thế.
Với sự quyết tâm theo đến cùng vụ án của gia đình nạn nhân.
Cùng với những nỗ lực của các luật sư.
Vụ án sẽ sớm được đưa ra ánh sáng.
Và những hành vi mất nhân tính sẽ chịu bản án thích đáng của pháp luật.
Những thông tin mới nhất về vụ án sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi đến cuối video.
Và xin hẹn gặp lại trong những tin tức lần sau.